Còn tại phía Bắc, các tỉnh Bắc Bộ đang nằm trọn trong khối không khí rét và khô.
Vì thế mà trong đêm nay trời chuyển ít mây, nền nhiệt thấp nhất ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Vùng núi phía Bắc nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 16 đến 18 độ.
Khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cao trong khoảng 18 hai mươi độ.
Sang đến ngày mai, Bắc Bộ trời tiếp tục ít mây, nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành miền Bắc giao động trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Trời rét về thời điểm đêm và sáng. Và sau đây sẽ.
Là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.